Tại thành phố Bạc Liêu, Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã mở phiên tòa công khai.
Xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Trí Vững, ngụ tại ấp Lung Chim, xã Định Thành, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Với tội danh làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại khoản 1 điều 117 Bộ Luật Hình sự.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, bằng các tài khoản Facebook tên Nguyễn Chí Vững.
Viên gạch nhỏ trong khoảng thời gian từ ngày 4 tháng 5 năm 2018 đến 31 tháng 8 năm 2018.
Thông qua phương tiện điện thoại di động, Vững đã chủ trì phát trực tiếp 5 lần nhằm tuyên truyền.
Xuyên tạc chủ trương đường lối chính sách của nhà nước Việt Nam, bịa đặt những thông tin sai sự thật.
Gây hoang mang trong nhân dân. Ngoài ra, Nguyễn Chí Vững còn tham gia các nhóm kín giặc cỏ, nhắn tin.
Qua ứng dụng Messenger để thảo luận về cách thức biểu tình kích động, lôi kéo người khác tham gia biểu tình.
Để phản đối luật an ninh mạng, luật đặc khu. Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên bị cáo Nguyễn Chí Vững.
Phạm tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại khoản 1 điều 117 Bộ luật Hình sự, đồng thời phạt bị cáo 6 năm tù.
Hai năm quản chế tại địa phương.